các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, 2 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh là tại Đồng Nai, 16 ca mắc mới ghi nhận trong nước gồm tại Bắc Giang 10 ca, Hà Nội 2, Quảng Trị 2, Bắc Ninh 1 và Hải Dương 1 ca.
Đều là các ca ở trong các khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam có tổng cộng 2.071 ca ghi nhận trong nước và 1.436 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 501 ca.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi phát hiện một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 phức tạp di chuyển nhiều nơi.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ tòa trung cư Đại Thanh ở Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Hà Nội.
Cụ thể, sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã báo cáo về hai trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 mới trên địa bàn.
Đều liên quan đến chùm ca bệnh tại bệnh viện K cơ sở Tân Triều.
Trong đó có bệnh nhân nam sinh năm một nghìn chín trăm.
Quê xã Việt Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, ở tại phòng 1434 CT 10C, trung cư Đại Thanh, Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Hà Nội.
Đây là ca dương tính với virus SARS-CoV-2 có dịch tễ rất phức tạp, di chuyển nhiều nơi, liên quan tới nhiều bệnh viện.
Sau khi có thông tin về ca bệnh, lực lượng chức năng đã lập các chốt kiểm soát tại các cửa ra vào trung cư.
Trước cửa ra vào tòa nhà, các nhân viên y tế túc trực và hướng dẫn người dân để lương thực, thực phẩm, vật dụng ở vị trí quy định.
Tại Đà Nẵng vào sáng nay, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng.
Tiến hành xét nghiệm COVID-19 cho hơn 2.000 cán bộ, nhân viên, người lao động đang trực tiếp công tác, làm nhiệm vụ tại cảng.
Đây là biện pháp khẩn trương tích cực của lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng nhằm mang lại sự an toàn và tin tưởng cho cán bộ, nhân viên.
Cũng như mọi hành khách trong thời gian này.
Cán bộ nhân viên người lao động làm việc trực tiếp.
Tất cả các bộ phận của Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã được các nhân viên của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng.
Tiến hành lấy mẫu bằng phương pháp xét nghiệm gộp nhóm 5 người.
Theo đó, nếu kết quả nhóm nào dương tính sẽ lấy riêng từng người trong nhóm để xét nghiệm lại.
Đây được xem là biện pháp hiệu quả giúp nhanh chóng khoanh vùng, tăng năng lực truy vết, xét nghiệm tại cảng hàng không.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 của cán bộ công nhân viên Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ được thông báo sớm nhất.
Cho tất cả các đơn vị hoạt động tại cảng trong ngày hôm nay.
Cùng với đó, các tổ an ninh hướng dẫn hành khách khai báo y tế cũng được duy trì thường xuyên.
Nhằm thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Tạo sự thuận lợi an toàn cho hành khách đến và đi tại cảng.
Thưa quý vị, thời gian qua, quán bar karaoke Sunny có địa chỉ tại phường Phúc Thắng.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc được coi là ổ dịch trên địa bàn tỉnh.
Sau khi phát hiện có liên quan đến chuyên gia người Trung Quốc mắc COVID-19.
Sau khi rời khỏi khu cách ly tập trung.
Cũng từ đây thì trên mạng xã hội đã lan truyền nhiều video clip đồi trụy phản cảm cho rằng là ở quán bar này.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Và công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành xác minh, điều tra.
Kết quả bước đầu đã xác định được các video clip là giả mạo.
Và cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh đã khởi tố vụ án để điều tra.
Mặc dù là trang web soi kèo cá độ bóng đá.
Nhưng website này lại đăng tải thông tin kèm đường link chứa clip thác loạn tập thể.
Và cho rằng được ghi hình tại quán bar Sunny.
Tuy nhiên, qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khẳng định.
Clip và thông tin đăng tải hoàn toàn là sai sự thật.
Các clip khiêu dâm, đồi trụy gây phản cảm lan truyền trên mạng internet.
Được cho rằng ở quán karaoke Sunny Vĩnh Phúc vừa qua.
Là các clip giả mạo có nguồn gốc địa chỉ đăng tải trên trang web.
Có máy chủ đặt tại Mỹ và Nhật Bản, không được cấp phép tại Việt Nam.
Và những hình đó không phải là của quán bar karaoke Sunny Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Theo cơ quan điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc, ngay sau khi đăng tải.
Những clip này đã nhanh chóng được lan truyền trên mạng internet với tốc độ chóng mặt.
Dẫn đến vụ việc nhìn nhận lệch lạc về tình hình thực tế diễn ra tại địa phương.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy theo điều 326 Bộ luật Hình sự.
Để làm rõ việc đăng tải những clip giả mạo như vậy để nhằm mục đích gì.
Trong một diễn biến khác, liên quan đến ổ dịch xảy ra tại quán bar Sunny.
cơ quan điều tra đã xác định dấu hiệu vi phạm trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Tại cơ sở này nên đã khởi tố một vụ án hình sự khác để điều tra. Nghiêm trọng, gây hậu quả tác hại xấu về nhiều mặt. Cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người theo điều 295 Bộ luật Hình sự để điều tra xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật. Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã có văn bản chỉ đạo.
Giao nhiệm vụ cho công an tỉnh chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng liên quan.
Điều tra xác minh làm rõ và kiên quyết xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đối với hoạt động của quán bar karaoke Sunny.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân thành phố Phúc Yên đã thu hồi giấy phép kinh doanh của cơ sở này.
Vì phát hiện sai phạm khi số lượng lao động thực tế vượt gấp 5 lần.
So với số lượng đã đăng ký ban đầu.